Công an tỉnh Quảng Ninh vừa chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Uông Bí khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an phối hợp với các ngành chức năng tập trung xác minh truy vết để khoanh vùng dập dịch.
Đồng thời thu thập củng cố tài liệu về hành vi vi phạm của một số cá nhân đã cố tình khai báo không trung thực khi đi qua chốt kiểm soát cầu Đá Bạc để vào địa bàn tỉnh.
Dẫn đến hậu quả làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.